các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
phạt chủ quán bán cá lóc nướng có giỏi hơn bốn triệu đồng
ngân hàng nhà nước sẽ tăng cung vàng miếng để ổn định thị trường
phạt chủ quán bán cá lóc nướng có giỏi hơn bốn triệu đồng
Trong vụ án này, Đức có vai trò chủ mưu trong hai tội danh trên nhưng đã ăn năn hối cải, thừa nhận hành vi.
Vợ của Đức là Ngọc Anh bị phạt 18 tháng tù về tội mua bán trái phép hóa đơn chứng từ thu nộp ngân sách nhà nước.
Và 3 năm tù về tội đưa hối lộ, tổng hợp hình phạt là 4 năm 6 tháng tù.
Theo cáo trạng, từ tháng 3 năm 2013 đến tháng 5 năm 2022, tại Hải Phòng, Hà Nội, Hải Dương, Quảng Ninh.
Các bị cáo Trương Xuân Đức, Nguyễn Thị Ngọc Anh đã quản lý điều hành 26 công ty.
Để hoạt động mua bán trái phép hóa đơn nhằm chiếm lời bất chính.
Kết quả điều tra xác định, số lượng hóa đơn vợ chồng Đức mua bán trái phép là hơn 15.674 hóa đơn.
Thu lời bất chính hơn 41 tỷ đồng.
Trương Xuân Đức và Nguyễn Thị Ngọc Anh đã đưa hối lộ Nguyễn Đình Đương, Đỗ Thanh Hoài 362 triệu đồng.
Để được tạo điều kiện thành lập công ty mua bán trái phép hóa đơn.
Để che giấu hành vi phạm tội, trốn tránh trách nhiệm hình sự, trong khoảng thời gian từ tháng 10 đến tháng 12 năm 2022.
Vợ chồng Đức đã đưa cho người anh Đỗ Hữu Ca 35 tỷ đồng để nhờ chạy tội.
Cựu giám đốc công an Hải Phòng mặc dù không có khả năng giúp nhưng đã gian dối, hứa hẹn giúp được.
Đáng chú ý, đối với số tiền 35 tỷ đồng mà vợ chồng Trương Xuân Đức đã hối lộ ông Đỗ Hữu Ca để chạy án.
Hội đồng xét xử cho rằng có căn cứ để trả lại số tiền này.
Hội đồng xét xử đánh giá số tiền 35 tỷ đồng nhằm mục đích lo lót vụ lợi nên cần bị tịch thu vào ngân sách nhà nước.
Tuy nhiên, do vợ chồng Trương Xuân Đức đã có hành vi tự thú về việc hối lộ và khai báo số tiền này.
Chính vì vậy, hội đồng xét xử quyết định trả lại vợ chồng Trương Xuân Đức một phần số tiền là 15 tỷ đồng.
Liên quan đến vụ bắt cóc hai bé gái ở phố đi bộ Nguyễn Huệ ngày 12 tháng 4.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận 1 đã chuyển hồ sơ vụ án do bị can Phạm Huỳnh Nhật Vi, 21 tuổi, quê Tiền Giang.
Thực hiện lên Công an tp Hồ Chí Minh thụ lý để điều tra theo thẩm quyền.
Theo đó, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh sẽ tiếp nhận và tiếp tục điều tra vụ án.
Trước đó, ngày 10 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 1 đã tống đạt quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Phạm Huỳnh Nhật Vi để điều tra về tội danh trên.
Theo khoản 2, điều 147 Bộ luật Hình sự. Các quyết định, lệnh trên được Viện Kiểm sát Nhân dân quận 1 phê chuẩn.
Như đã thông tin, khoảng 20 h 30 phút ngày 3 tháng 4, hai cháu NKTM.
Sinh năm 2017 và LHTL sinh năm 2021, theo mẹ là chị Nguyễn Thị Chi, sinh năm 1997, ngụ quận 7, đi bán kẹo tại khu phố.
Đi bộ Nguyễn Huệ ở phường Bến Nghé, quận 1. Lợi dụng lúc hai bé không có người trông coi, Vi đã tiếp cận, giận dũ hai bé.
Đi theo mình qua nhiều tuyến đường từ quận 1 sang quận 8. Từ quận 8, Vi bắt taxi công nghệ đưa hai cháu bé về.
Chung cư Sài Gòn Piêu ở phường 22 quận Bình Thạnh vào khoảng 23 giờ. Căn hộ trên là do một người đàn ông nước ngoài.
Sau khi Vi dẫn dụ hai bé và người này trước đó đã chuyển tiền cho Vi với mục đích tìm các bé gái để quay clip nhạy cảm.
Sau khi dẫn hai bé vào một căn chung cư, Vi một mình đi xe công nghệ quay lại đường Đồng Khởi để lấy xe máy đã gửi trước đó.
Trở về chung cư, Vi gửi xe ở hầm rồi vào căn hộ ở suốt trong đó cho đến khi công an ập vào. Ban đầu, Vi khai thấy hai bé tội nghiệp.
Nên dẫn về ở chung. Nhưng sau đó công an phát hiện trong điện thoại của Vi có một số nội dung nghi vấn liên quan đến người đàn ông.
Thuê căn hộ.
Đang ở nước ngoài cần làm rõ.
Toàn bộ diễn biến hành vi dẫn dụ hai bé gái của Vi đã bị lực lượng công an tp Hồ Chí Minh làm rõ chỉ trong khoảng 42 giờ tiếp nhận tin tình báo.
Hai cháu bé nhỏ cũng đã được trở về với vòng tay mẹ sau khi được công an giải cứu an toàn.
Mới đây, Công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, đơn vị đã khởi tố bắt tạm giam Lê Tiến Viên sinh năm 1978.
Trú tại xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu về hành vi giở trò đồi bại với người chưa đủ tuổi.
Được biết, Lê Tiến Viên đã nhiều lần giở trò xấu xa với con gái riêng của vợ.
Ngày 18 tháng 3, cháu gái NTN sinh năm 2011, trú xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An, sang nhà bà nội chơi.
Thấy cháu N có nhiều biểu hiện bất thường, bà nội tra hỏi thì cháu N kể nhiều lần bị cha dượng là ông LTV giở trò quấy rối.
Sau mỗi lần giở trò đồi bại, ông V thường cho cháu nở tiền và dặn không được kể với ai.
Anh NDV, bố đẻ của cháu NTN, cho biết.
Anh và vợ cũ là chị LTH ly hôn năm 2013, cháu NTN ở với mẹ.
Khi chị Hát tái hôn với Lê Tiến Viên, bé N sống cùng mẹ và Viên.
Ngày 19 tháng 3, sau khi nghe tin con gái nhiều lần bị cha dượng giở trò.
Anh NGV đã đưa con gái đến công an xã Quỳnh Tân, huyện Quỳnh Lưu để tố cáo hành vi đồi bại của Lê Tiến Viên.
Ngay sau đó, công an huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An đã vào cuộc điều tra.
Cũng tương tự như vụ việc trên.
Vào ngày 28 tháng 3 năm 2022, cơ quan cảnh sát điều tra công an.
Huyện Yên Châu, Sơn La đã khởi tố bị can và ra lệnh bắt bị can để tạm giam với Nguyễn Văn Hoan.
Sinh năm 1993, trú tại xã Triềng Hạc, huyện Yên Châu, theo điểm D khoản 2, điều 144 Bộ luật hình sự.
Theo cơ quan công an, Nguyễn Văn Hoan nhiều lần giở trò đồi bại với cháu HTRL sinh năm 2007.
Con riêng của chị HTN, sinh năm 1986, là vợ Hoan.
Trong khoảng thời gian từ ngày 26 tháng 8 năm 2020 đến ngày 19 tháng 3 năm 2022.
Theo hồ sơ, khoảng tháng 8 năm 2020.
Hoan tạo một tài khoản Facebook tên là Hoàng Long để nói chuyện, tán tỉnh cháu L qua mạng xã hội.
Qua vài lần nói chuyện, Hoan đề nghị L chụp ảnh và quay video một số bộ phận nhạy cảm.
Để gửi qua tài khoản Hoàng Long rồi Hoa lưu vào điện thoại.
Sau đó Hoan sử dụng Facebook chính của mình để gửi ảnh và video nhạy cảm đến tài khoản Facebook của L.
Dọa sẽ đăng ảnh và video của L lên mạng xã hội để ép buộc L phải cho Hát quan hệ nam nữ.
Do lo sợ hình ảnh nhạy cảm của mình sẽ bị phát tán trên mạng xã hội nên L đồng ý.
Từ ngày 26 tháng 8 năm 2020 đến ngày 19 tháng 3 năm 2022, Hoa nhiều lần sử dụng video và ảnh nhạy cảm đó.
Để ép buộc L cho Hoan quan hệ nam nữ khi chị N vắng nhà.
Thời gian đó, chị N thường xuyên bị mất tiền nên sáng ngày 19 tháng 3 năm 2022.
Chị N lắp camera ở đầu giường ngủ để theo dõi.
Đến khoảng 14 giờ cùng ngày, chị N về nhà để lấy thẻ nhớ trong camera ra xem.
Thì phát hiện video cảnh Nguyễn Văn Hoan giở trò xấu xa với con gái của mình tại giường ngủ.
Từ những chứng cứ thu thập được.
Công an huyện Yên Châu đã có đủ căn cứ chứng minh hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hoan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Yên Châu đã thi hành lệnh bắt Hoan.
Để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Ngày 12 tháng 4, Công an huyện Đạ Tẻ, tỉnh Lâm Đồng cho biết đã bắt giữ Đào Duy Huân, 25 tuổi.
ngụ thị trấn Đạ Tẻ để điều tra về hành vi giết người.
Theo đó, một thanh niên đã bị chém tử vong khi hẹn Huân để giải quyết mâu thuẫn trước đó.
Theo điều tra, khoảng 1 giờ sáng ngày 11 tháng 4.
Đào Duy Huân và Vũ Tuấn Anh, 31 tuổi, ngụ xã Đạ Kho, huyện Đạ Tể.
Đã hẹn nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Vừa gặp nhau, cả hai đã cự cãi và lao vào ẩu đả.
Trong quá trình xô xát, Đào Duy Huân dùng hung khí mang theo tấn công Vũ Tuấn Anh, chấn thương nặng.
Mặc dù được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu nhưng Vũ Tuấn Anh không qua khỏi.
Gây án xong, Đào Duy Huân đã bỏ trốn khỏi hiện trường.
Và bị công an huyện Đạ Tẻ bắt giữ tại thị trấn Madaway, huyện Đạ Hoai.
Sau gần 12 giờ gây án.
Cũng tương tự như vụ việc trên, trước đó do có mâu thuẫn từ trước nên vào lúc 4 giờ sáng.
Ngày 28 tháng 2, THK sinh năm 1995 và NTH sinh năm 1995.
Cả hai trú tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh đã hẹn NTT sinh năm 2002.
trú tại thị trấn Võ Xu, huyện Đức Linh đến khu vực vòng xoay thuộc khu phố 2.
Thị trấn Võ Xu để giải quyết mâu thuẫn.
Khi đến khu vực trên, NTH và NTT đã sử dụng hung khí lao vào ẩu đả.
NTH bị thương nặng.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, NTH đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nam Bình Thuận.
Nhưng do vết thương quá nặng, nạn nhân đã được chuyển đến bệnh viện Chợ Rẫy, tp Hcm để điều trị.
Riêng hai đối tượng THK và NTT đã bỏ trốn sau khi gây ra sự việc.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, công an huyện Đức Linh đã cử lực lượng đến bảo vệ.
Khám nghiệm hiện trường và lấy thông tin có liên quan. Ngày 9 tháng 4.
Ngày 1 tháng 3 âm lịch, tại sân khấu trung tâm lễ hội khu di tích lịch sử Đền Hùng.
Tỉnh Phú Thọ tổ chức khai mạc lễ hội Đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Dự khai mạc có các đồng chí Bùi Văn Quang, Phó Bí thư Tỉnh ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh.
Hồ An Phong, Thứ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch. Hồ Đại Dũng, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh, trưởng ban tổ chức Giỗ Tổ Hùng Vương.
Lễ hội Đền Hùng và Tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Dương Hoàng Hương, Ủy viên Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Phó Chủ tịch Thường trực Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Các đồng chí thành viên ban tổ chức, lãnh đạo một số cơ quan đơn vị địa phương của tỉnh cùng đông đảo nhân dân.
Phát biểu khai mạc, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Hồ Đại Dũng nhấn mạnh.
Chuỗi các sự kiện trong lễ hội đền Hùng và tuần văn hóa du lịch đất tổ năm Giáp Thìn 2024.
Nhằm tôn vinh truyền thống yêu nước, khơi dậy đạo lý uống nước nhớ nguồn.
Và sức mạnh đại đoàn kết dân tộc hướng về nguồn cội, tri ân công đức tổ tiên.
Đồng thời bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa gắn với phát triển du lịch trên quê hương đất tổ.
Đồng chí khẳng định, hướng về ngày giỗ tổ Hùng Vương với lòng thành kính tri ân sâu sắc công lao to lớn của các vua Hùng.
Các bậc tiền nhân đã có công dựng nước và giữ nước.
Tỉnh Phú Thọ quyết tâm vượt qua mọi khó khăn thách thức, nắm bắt thời cơ vận hội, phát huy truyền thống lịch sử, văn hóa tốt đẹp.
Tiếp tục viết nên những trang sử mới, làm rạng rỡ truyền thống đất tổ anh hùng, phấn đấu xây dựng tỉnh Phú Thọ, đất cội nguồn dân tộc.
Ngày càng phát triển phồn thịnh văn minh, nhân dân ấm no hạnh phúc.
Lễ hội Đền Hùng và Tuần Văn hóa Du lịch đất tổ năm nay được tổ chức từ ngày 9 đến 18 tháng 4.
Tức từ ngày mùng 1 đến mùng 10 tháng 3 năm Giáp Thìn, với các hoạt động vui tươi lành mạnh, gắn kết chặt chẽ với các sự kiện văn hóa, thể thao và du lịch.
Thể hiện bản sắc văn hóa độc đáo vùng đất tổ.
Người dân không chỉ được chứng kiến các hoạt động tưởng nhớ và tri ân các vua Hùng mà còn được trải nghiệm và tham gia nhiều hoạt động đặc sắc.
Như những lễ hội truyền thống, các sự kiện văn hóa cùng nhiều giải đấu thể thao sôi động.
Đây là cơ hội để những người con đất tổ, du khách thập phương ôn lại tiến trình lịch sử của dân tộc.
Tôn vinh các di sản văn hóa truyền thống được lưu giữ qua nhiều thế hệ, đồng thời thúc đẩy tinh thần đoàn kết, giao lưu và hòa nhập.
Sau tiếng trống khai hội, ban tổ chức đã trao hoa và cờ lưu niệm cho đại diện các địa phương, đơn vị tham gia các hoạt động văn hóa thể thao du lịch tại lễ hội năm nay.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Trưa 12 tháng 4, ông Triệu Đình Sinh, Bí thư Đảng ủy xã Vô Ngại,
Huyện Bình Liêu, tỉnh Quảng Ninh xác nhận vụ việc cô giáo trường tiểu học Vô Ngại đã dùng thước kẻ gõ vào đầu học sinh.
Theo đó, trong tiết học môn toán ngày 9 tháng 4, cô giáo CTLT, giáo viên trường tiểu học Vô Ngại, dùng thước kẻ gõ vào đầu em PTL.
Học sinh lớp 2 khi em này không chú ý tập trung làm bài học, mặc dù giáo viên đã hướng dẫn và nhắc nhở.
Đến cuối buổi học, em PTL có biểu hiện sưng phần mặt và đã được đưa tới cơ sở y tế huyện để kiểm tra.
Sau đó gia đình đã đưa em PTL lên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Quảng Ninh để chụp chiếu.
Theo kết quả chụp chiếu và chẩn đoán tại đây, em PTL không bị tổn thương não, chỉ sưng phần mềm mặt.
Ngay khi sự việc xảy ra, Phòng Giáo dục Đào tạo huyện Bình Liêu đã báo cáo Ủy ban nhân dân huyện Bình Liêu.
Đồng thời cùng với nhà trường, giáo viên thăm hỏi, động viên em PTL và gia đình.
Ủy ban nhân dân huyện Bình Liêu đã ra quyết định đình chỉ giảng dạy đối với cô giáo CTLT và tiếp tục làm rõ sự việc để xử lý theo quy định.
Ngày 12 tháng 4, Công an thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam cho biết đang mở rộng điều tra, làm rõ vụ trộm cắp tài sản xảy ra trên địa bàn huyện.
Theo Công an thị xã Điện Bàn, ngày 9 tháng 4, chị HTAT, chú xã Điện Thắng Trung, thị xã Điện Bàn, đến Công an phường Điện An, thị xã Điện Bàn.
Trình báo về việc quán cơm chay Tĩnh Tâm An do chị làm chủ tại khối phố Phong Nhị, phường Điện An bị nhóm đối tượng đập vỡ cửa kính để đột nhập vào bên trong và lấy trộm gần 7 triệu đồng tiền mặt.
Với những thông tin trên, cùng tài liệu thu thập được, Công an thị xã Điện Bàn đã triệu tập hai đối tượng gồm VQT sinh năm 2007, trú tại tổ 59, phường An Khê, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Và NVD sinh năm 2009, trú phường Hòa Khánh Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Trước những chứng cứ của trinh sát, hai đối tượng đã thừa nhận thực hiện vụ trộm cắp tài sản nêu trên.
Bên cạnh đó, cơ quan công an tiếp tục xác định đối tượng còn lại trong nhóm là VTH, sinh năm 2010, trú phường Xuân Hà, quận Thanh Khê.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng đã thừa nhận thực hiện một số vụ trộm cắp tài sản tại địa phương, địa bàn giáp ranh giữa thành phố Đà Nẵng và tỉnh Quảng Nam.
Nhóm này thường lợi dụng thời điểm ban đêm, các cửa hàng không có người trông coi để phá cửa kính, đột nhập trộm cắp.
Ngày 12 tháng 4, ông Isam Lo, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Đã ký quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với chủ quán bán cá lóc nướng bị phản ánh có giỏi trong cá.
Theo đó, ông PNAS, ngụ tại phường E Tam, thành phố Buôn Ma Thuột là chủ quán, bị xử phạt hành chính 4,2 triệu đồng.
Lý do ông S có vi phạm về vệ sinh an toàn thực phẩm như thức ăn không được che đậy, ngăn chặn bụi bẩn, có côn trùng động vật gây hại xâm nhập.
Không sử dụng găng tay khi tiếp xúc trực tiếp với thực phẩm chính, thức ăn ngay.
Ngoài việc xử phạt bằng tiền, Ủy ban nhân dân phường Ea Tam yêu cầu ông S khắc phục ngay những vi phạm, chấp hành nghiêm quy định của pháp luật về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Ngày 12 tháng 4, Vietlott tại Nghệ An cho biết, chi nhánh vừa chi trả cho khách hàng trúng thưởng giải Max 3D Pro trị giá hơn 2,4 tỷ đồng.
Đây là giá trị trúng thưởng cao thứ ba trong các giải Max 3D Pro.
Max 3D Pro là sản phẩm chơi gồm 3 chữ số.
Nam khách hàng tên H, quê Hưng Nguyên, Nghệ An, mua số 011 và.
110 mua bao bộ số với giá trị là 90.000 đồng.
Trong kỳ quay số 00397-24 ngày 2 tháng 4, kết quả trúng thưởng là số 011 và 100.
Vì khách hàng đã mua bao bộ số, vị trí của các số khách hàng chọn sẽ được thay đổi cho nhau nên đã trúng thưởng với giá trị giải thưởng hơn 2,4 tỷ đồng.
Sau khi trừ thuế thu nhập cá nhân, khách hàng lĩnh thưởng hơn 2,1 tỷ đồng.
Chia sẻ tại buổi nhận thưởng, anh Hát cho biết việc quyết định mua bao bộ số 011110 là do được mách bảo sau lễ giỗ ông nội.
Sau khi nhận giải thưởng, anh Hát đã tặng điểm bán vé 5 triệu đồng và dành 50 triệu đồng thực hiện công tác an sinh xã hội trên địa bàn tỉnh Nghệ An.
Ngày 11 tháng 4, được sự ủy quyền của khách hàng trúng thưởng, Vietlott tại Nghệ An đã trao 50 phần quà đến với các em nhỏ tại Trung tâm Giáo dục dạy nghề người khuyết tật tỉnh Nghệ An.
Trong thời gian vừa qua, trước diễn biến phức tạp của thị trường vàng thế giới và trong nước, giá vàng trong nước đã biến động mạnh, tăng nhanh, chênh lệch cao với giá quốc tế.
Để ổn định thị trường, ngày 11 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước cho biết đã chuẩn bị sẵn sàng các phương án can thiệp, đồng thời thực hiện công tác kiểm tra hoạt động kinh doanh vàng của các doanh nghiệp, các tổ chức tín dụng trên toàn quốc vào các năm 2022,
Để triển khai chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ tại thông báo kết luận số 160 TB VPCP ngày 11 tháng 4, Ngân hàng Nhà nước cho hay sẽ triển khai ngay các giải pháp đối với thị trường vàng miếng.
Thực hiện tăng cung để xử lý tình trạng chênh lệch cao của giá trong nước so với giá thế giới.
Đối với thị trường vàng trang sức mỹ nghệ, Ngân hàng Nhà nước sẽ tiếp tục tạo điều kiện tối đa nhằm đảm bảo đủ nguyên liệu cho các hoạt động sản xuất để xuất khẩu vàng trang sức mỹ nghệ.
Cùng với đó, Ngân hàng Nhà nước sẽ phối hợp với các bộ ngành liên quan để yêu cầu doanh nghiệp triển khai sử dụng hóa đơn điện tử trong các giao dịch mua bán vàng nhằm nâng cao tính minh bạch và hiệu quả quản lý.
Tiếp theo, thực hiện ngay công tác nắm tình hình, thanh tra, kiểm tra, giám sát theo chức năng nhiệm vụ, quyền hạn được giao, xử lý nghiêm các hành vi buôn lậu vàng qua biên giới, trục lợi, đầu cơ, thao túng giá vàng.
Còn đối với hoạt động thanh tra, Ngân hàng Nhà nước và các bộ ngành đã thành lập xong đoàn thanh tra và khẳng định sẽ triển khai ngay trong tháng 4 này.
Đối với Nghị định 24/2012 về quản lý hoạt động kinh doanh vàng, Ngân hàng Nhà nước đã có báo cáo tổng kết, đánh giá quá trình thực hiện Nghị định 24 và cũng đã đề xuất một số phương hướng chỉnh sửa, bổ sung đối với Nghị định 24 và triển khai trong thời gian tới.
Mới đây, fanpage cộng đồng sinh viên Đại học Nông Lâm Thành phố Hồ Chí Minh đang dậy sóng với hình ảnh và clip thầy giáo bê thùng nước đá mát lạnh lên lớp tặng sinh viên. Chi tiết sẽ được chúng tôi chuyển đến quý vị ngay sau đây.
Hình ảnh ghi lại cảnh một nam giảng viên tự.
Tay bê thùng nước đá vào lớp, có cả nước ngọt và ly cùng với cảnh sinh viên đang tự phục vụ những ly nước ngọt mát lạnh. Đi kèm là lời chia sẻ của người đăng tải. Thầy nói, nay trời nắng nóng, thầy đặt nước cho mát.
Được biết, người thầy bê thùng nước ngọt vào lớp đãi học trò được sinh viên liên tục gọi tên là tiến sĩ Lê Quang Thông, giảng viên bộ môn quản trị kinh doanh, khoa kinh tế, trường Đại học Nông Lâm Tp Hcm.
Hình ảnh sinh viên chia sẻ được chụp lại khi thầy dạy môn marketing căn bản vào ngày 12 tháng 4 dành cho sinh viên năm nhất của nhiều ngành khác nhau. Thầy Lê Quang Thông chia sẻ, nhiệt độ ở Sài Gòn mấy hôm nay quá nắng nóng, nhiều sinh viên đến trường mệt lả vì thời tiết. Nghĩ vậy, ông liền mang thùng nước đá từ nhà, mua nước giải khát kèm ly vào lớp cho học trò hạ nhiệt. Giảng viên này cũng bộc bạch, ly nước cũng chẳng đáng bao nhiêu tiền mà ở chỗ mang thêm chút niềm vui cho sinh viên. Các em cũng như mình, khi vui thì sẽ học và tiếp thu bài tốt hơn.